Tối ngày 6 tháng 9 tại phố Bích Hoa Phùng Hưng, UBND quận Hoàn Kiếm Hà Nội đã khai mạc các hoạt động văn hóa Tết Trung thu 2000.
Chương trình được tổ chức nhằm mục đích bảo tồn, quảng bá các giá trị văn hóa truyền thống, đem đến cho các em nhỏ một không gian vui chơi bổ ích và hiểu các giá trị văn hóa truyền thống.
Thúc đẩy phát triển du lịch, quảng bá hình ảnh khu phố cổ Hà Nội nói riêng và thủ đô Hà Nội nói chung. Sau lễ khai mạc, một loạt các hoạt động.